Trận động đất nào khác kể từ năm 1999. Trung tâm Địa chấn Đài Loan thông tin tâm chấn của trận động đất nằm ở Thái Bình Dương, cách thành phố Hoa Liên khoảng 25 km, độ sâu 15,5 km. Sở Khí tượng Đài Loan cho biết, cường độ của trận động đất được đo ở Hoa Liên rất cao, với cấp 6 cộng, thang 7 cấp của Đài Loan. Cường độ 6 cộng thể hiện sự rung lắc khiến người ta gần như không thể đứng vững tại chỗ và thậm chí có thể hất tung người lên không trung.
Cường độ 5 cộng được ghi nhận ở huyện Nghi Lan và huyện Miêu Lật.
Cường độ 5 trừ được ghi nhận ở thành phố Đài Bắc, Tân Bắc, Đào Viên, Đài Trung, huyện Tân Trúc, huyện Chương Hóa và huyện Nam Đầu.
Ông Ngô thông tin, đây là lần thứ hai cường độ 6 cộng được ghi nhận ở Đài Loan kể từ khi thang cường độ địa chấn mới của Sở Khí tượng Đài Loan được đưa ra vào năm 2000.
Ông Ngô nói trận động đất mạnh 7,2.
Độ ngày 3 tháng 4 được xác định là địa chấn chính và vẫn có thể xảy ra dư chấn mạnh từ 6,5 đến 7 độ trong 3 hoặc 4 ngày tới.
Tính đến 11 giờ ngày 3 tháng 4, đã có 44 dư chấn, trong đó có 2 dư chấn với cường độ vượt quá 6 độ và 9 dư chấn khác vượt quá 5 độ.
Ông Ngô chỉ ra mỗi năm có khoảng 2 đến 4 trận động đất với cường độ 6 đến 7 độ ở Đài Loan, nhưng những trận động đất từ 7 độ trở lên tương đối hiếm.
Nhiều người đang băn khoăn rằng.
Liệu trận động đất rất mạnh xảy ra vào sáng nay ở Đài Loan có ảnh hưởng gì tới Việt Nam hay không?
Trả lời vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Cao Đình Triều, Viện trưởng Viện Địa vật lý ứng dụng.
Cho hay trận động đất xảy ra ở bờ phía đông đảo Đài Loan, với tọa độ được công bố thì khả năng gây sóng thần lớn ở Đài Loan là rất ít.
Sóng thần có thể xảy ra nhưng không lớn.
Phó giáo sư tiến sĩ Triều chia sẻ.
Các đới hút chìm, đới gây động đất sóng thần trên biển ở Đài Loan không ảnh hưởng tới Việt Nam.
Bởi cung đảo của Philippines nên sóng không lan vào Biển Đông.
Ví dụ nó xảy ra ở mũi phía nam đảo Đài Loan, phần nối với Biển Đông thì có thể tác động đến Việt Nam.
Còn ở phía đông thì không ảnh hưởng gì.
Bên cạnh đó, theo tính toán, ví dụ động đất 7,4 độ Richter xảy ra ở Biển Đông mà vùng nước nông.
Thì có thể xảy ra sóng thần, nhưng sóng thần cũng rất bé, dưới 1 mét tại điểm đó.
Do đó, động đất ở phía đông Đài Loan không ảnh hưởng gì tới Việt Nam được.

Trận động đất ở Đài Loan vẫn đang thu hút sự quan tâm chú ý từ phía dư luận.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các video tiếp theo.